Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức họp.
Triển khai các công tác để chủ động ứng phó với mưa lớn do hoàn lưu cơn bão số 3.
1 giờ sáng nay ngày 3 tháng 8, bão số 3 đã đổ bộ vào đất liền tỉnh Quảng Ninh nước ta.
Sau đó bão di chuyển sâu vào đất liền theo hướng Tây Tây Nam và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Trên khu vực Quảng Ninh và Hải Phòng. Hoàn lưu bão gây ra mưa vừa đến mưa to, cục bộ có nơi mưa.
Rất to tại các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, cụ thể Quảng Ninh 209 mm, Lạng Sơn 169 mm.
Điện Biên 72 mm, Sơn La 148 mm, Lai Châu 150 mm, Thanh Hóa 114 mm và Bắc Giang 136 mm.
Đây là các tỉnh có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất rất cao. Phải triển khai ngay cái việc mà đảm bảo an toàn cho nhân dân ở các khu vực có nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất. Và ở đây không chỉ an toàn cho nhân dân ở những khu vực nhà ở và.
Chúng ta còn phải đảm bảo an toàn cho các cái khu vực ngầm tràn, những khu vực đường giao thông có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ quét và chia.
Các đồng chí ở bên ngành giao thông phải tăng cường cùng với lực lượng công an.
Phải thường xuyên tuần tra canh gác và có cắm các cái biển cảnh báo.
Mưa lớn có thể gây ngập cục bộ, Ban chỉ đạo cũng đã yêu cầu Tổng cục Thủy lợi tăng cường kiểm tra.
Giả soát để vận hành các trạm bơm.
Cho phù hợp với thực tế, tăng cường kiểm tra an toàn các hồ chứa.
Trong đó có cả hồ thủy điện nhỏ và hồ thủy lợi.